Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và Tổng công ty Hàng không Quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines.
Đã tiến hành ký kết thỏa thuận hợp tác nhằm tăng cường xúc tiến du lịch, thương mại và đầu tư.
Thỏa thuận được kỳ vọng là sẽ góp phần phát triển kinh tế xã hội của Đà Nẵng.
Và nâng cao vai trò, hình ảnh, vị thế của Vietnam Airlines.
Năm 2017, tổng khách tham quan du lịch đến Đà Nẵng đạt 6,6 triệu lượt khách, tăng 20% so với năm ngoái.
Nhà ga quốc tế T2 đưa vào hoạt động đạt công suất 6 triệu khách một năm.
Hiện nay Vietnam Airlines khai thác 10 đường bay thẳng nội địa và quốc tế đến Đà Nẵng với tần suất 400 chuyến một tuần.
Từ năm 2018 đến năm 2022, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và Tổng công ty Hàng không Quốc gia Việt Nam.
Ký thỏa thuận với các nội dung thành phố Đà Nẵng sẽ có chính sách kích cầu đối với các đường bay đến Đà Nẵng của Vietnam Airlines.
Hỗ trợ các dự án xây mới của Vietnam Airlines và phối hợp tổ chức các sự kiện văn hóa.
Thể thao tại Đà Nẵng.
Hãng cam kết đồng hành cùng Đà Nẵng quảng bá, giới thiệu hình ảnh Đà Nẵng trên ba thương hiệu hàng không của Vietnam Airlines.
Cung cấp thông tin mở các đường bay mới từ Đà Nẵng và ngược lại, trong đó chú trọng đến đường bay với Nhật Bản.
Các đoàn xúc tiến du lịch thương mại trong và ngoài nước của Đà Nẵng được Vietnam Airlines ưu đãi đặc biệt khi sử dụng dịch vụ hàng không.
Thỏa thuận hợp tác được ký kết sẽ góp phần thúc đẩy hoạt động du lịch đối ngoại, kêu gọi đầu tư và giao lưu văn hóa trong và ngoài nước.
Góp phần đưa Đà Nẵng trở thành điểm đến an toàn, thân thiện và hấp dẫn.